Vào ngày 7 tháng 3, căn cứ quy định của pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết đồng ý đề nghị của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, đại biểu Quốc hội khóa 15, kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Trước đó, mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 9 bị can, trong đó có Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Asia Fles, quốc tịch Latvia, Nguyễn Thị Tuyết Sương, Trương Tuấn Tài và 10 bị can khác cùng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra, công an phát hiện đường dây cho vay lãi hoạt.
Tổ chức thông qua hai trang web là tamo.vn và findo.vn do công ty trách nhiệm hữu hạn Sovi Solution vận hành và công ty Digital Credit cùng với công ty Fincap VN thực hiện giải ngân cho vay núp bóng dịch vụ cầm đồ tư vấn tài chính.
Kết quả điều tra xác định ba công ty trên đã thu lợi số tiền lãi và phí với tổng cộng hơn 4.200 tỷ đồng, tiền thu lợi bất chính hơn 4.150 tỷ đồng.
Như vậy lãi suất thấp nhất là 401% một năm và cao nhất khoảng 1.380% một năm. Phòng Cảnh sát Hình

công an phát hiện đường dây cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự
Way màu xanh đậm. Ai biết hoặc nhìn thấy các đối tượng có đặc điểm như trên thì kịp thời bắt giữ và báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc để phối hợp giải quyết theo quy định. Công an phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị vừa phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn xác minh làm rõ hành vi báo tin giả về việc bị cướp tài sản của Nguyễn Thị Mai trú tại phường Duy Tân.
Trước đó, Công an phường Duy Tân tiếp nhận trình báo của Nguyễn Thị Mai về việc vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 2, tại đường giao thông đi qua khu vực cánh đồng thuộc khu dân cư Kim Bảo, phường Duy Tân.
trước đó công an phường duy tân tiếp nhận trình báo của nguyễn thị mai về việc vào khoảng chín h ngày hai mươi sáu tháng hai tại đường giao thông đi qua khu vực cánh đồng thuộc khu dân cư kim bảo phường duy tân
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Duy Tân đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn xác minh vụ việc, đấu tranh với bị hại.
Đến 12 giờ cùng ngày, chị Mai thừa nhận không có việc mình bị cướp. Lực lượng công an đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Người dân đốt rác và đã để ngọn lửa cháy lan sang bãi chứa phế liệu khiến khói đen bao phủ cả một vùng thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố Vũng Tàu đã khống chế thành công đám cháy.
Theo đó vào khoảng 14 h 30 chiều ngày hôm nay, người dân đốt rác tại khu đất trống ở đường mùng 2 tháng 9, phường 11 không kiểm soát được nguồn nhiệt.
Cộng với thời tiết khô nóng, gió lớn nên lửa đã cháy lan sang bãi.
Phế liệu số 977. Do bãi phế liệu có chứa nhiều ống nhựa cao su nên ngọn lửa cháy ngùn ngụt, khói đen bao phủ cả một vùng rộng lớn.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Vũng Tàu đã triển khai một xe chỉ huy.
Hai xe chữa cháy, hai xe tiếp nước cùng với 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Và khoảng 30 phút sau đám cháy đã được khống chế.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Đã là ngày thứ năm diễn ra phiên sơ thẩm xét xử đại án Vạn Thịnh Phát do bị cáo Trương Mỹ Lan cùng các đồng phạm thực hiện.
Nhưng sức nóng của phiên tòa vẫn đặc biệt thu hút sự quan tâm của dư luận.
Do vậy, công tác đảm bảo về an ninh của phiên tòa vẫn được hết sức chú trọng.
Tình hình an ninh trật tự xung quanh khu vực được đảm bảo.
Để hội đồng xét xử phiên tòa sơ thẩm đại án Vạn Thịnh Phát của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh làm việc vào lúc 8 giờ sáng.
Ngay từ 6 giờ 55 phút sáng, đoàn xe cảnh sát hỗ trợ tư pháp chở các bị cáo tiến vào khuôn viên tòa án.
Đoàn xe cảnh sát dẫn giải nhiều nhưng không tiếng còi hụ.
Sau khi đoàn xe chở phạm nhân vào tòa án, người dân vẫn lưu thông bình thường trên các con đường xung quanh.
Trước trụ sở tòa án, công viên Bách Tùng Diệp đối diện tòa án, quan sát của phóng viên thấy người dân vẫn tập thể dục bình thường.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an cùng các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tuần tra, trực gác hai bên dẫn vào cổng tòa án.
Các chiến sĩ cảnh sát cơ động thường trực đảm bảo an ninh trật tự trước cổng tòa án, những người liên quan tham dự phiên tòa.
Kể cả phóng viên, cơ quan báo chí đều được kiểm tra kỹ giấy tờ, túi xách ngay từ cổng tòa đúng quy định.
Tại các tuyến đường xung quanh khu vực tòa án, lực lượng cảnh sát giao thông, bảo vệ dân phố đã đứng gác sẵn ở ngã tư Lý Tự Trọng, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, ngã tư Nguyễn Du, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 1.
Đến 7 giờ 30, lực lượng chức năng bắt đầu làm thủ tục cho những người tham gia phiên xử vào phòng xử án.
Các cơ quan báo chí được bố trí phòng tác nghiệp riêng.
Theo quan sát của phóng viên, hai phòng xử lớn và khuôn viên hành lang nối hai phòng này đều được tận dụng, bố trí bàn ghế để người tham dự phiên tòa theo dõi qua màn hình trực tuyến từ trong phòng xử chuyển ra.
Tại phiên tòa, 86 bị cáo đã yêu cầu 200 luật sư bào chữa.
Hội đồng xét xử đã triệu tập khoảng 2.400 người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan, chia thành các nhóm: cán bộ ngân hàng SCB, các cá nhân đứng tên công ty, đứng tên vay, đứng tên các tài sản thế chấp tại SCB.
Thực hiện nộp rút tiền.
Các pháp nhân thuộc nhóm đứng tên vay, nhận tiền tại SCB, một số cá nhân tại Ngân hàng Nhà nước và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan khác.
Có 5 luật sư bào chữa cho bị cáo Lan và 3 luật sư bào chữa cho chồng bị cáo là Chu Lập Cơ.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Quảng trường Thời đại Times Square, bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội nghị đánh giá tình hình và dự kiến phương án kiện toàn.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trên địa bàn của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trên địa bàn tỉnh hiện có 82 xã phường thị trấn với 503 thôn ấp khu phố khu dân cư với 462 đồng chí công an xã bán chuyên trách.
Thành viên bảo vệ dân phố và 561 đồng chí là đội trưởng, đội phó dân phòng.
Trong thời gian qua, các lực lượng này đã có nhiều đóng góp quan trọng, hỗ trợ tích cực cho lực lượng công an địa phương trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Để chuẩn bị các điều kiện triển khai hiệu quả khi luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có hiệu lực.
Công an tỉnh đã tiến hành lấy ý kiến từ các đơn vị địa phương để đề ra phương án kiện toàn.
Thống nhất tổ chức lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Việc thống nhất ba lực lượng, công an xã bán chuyên trách, bảo vệ dân phố và đội trưởng đội phó dân phòng đang hoạt động hiện nay thành một lực lượng.
Chịu sự lãnh đạo toàn diện của cấp ủy đảng, sự quản lý của Ủy ban nhân dân cấp xã và sự hướng dẫn phân công kiểm tra của công an cấp xã.
Sẽ góp phần nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trực tự ở cơ sở.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tá Lương Đức Minh, Phó Giám đốc Công an tỉnh khẳng định.
Đây là một dự án luật rất quan trọng, yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động tham mưu đề xuất, phối hợp hiệu quả xây dựng phương án.
Và chỉ đạo tổ chức thực hiện việc kiện toàn tổ chức lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương thực hiện các nhiệm vụ theo quy định của luật.
Hội Nhà báo Việt Nam và Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin về kế hoạch tổ chức Hội báo toàn quốc năm 2000.
Năm nay, hội báo được tổ chức với chủ đề Báo chí Việt Nam tiên phong đổi mới vì sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân.
Đây cũng là lần đầu tiên.
Hội báo toàn quốc được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội báo toàn quốc năm 2024 sẽ quy tụ hơn 100 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Các cấp hội nhà báo Việt Nam tại 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Hội báo năm nay được tổ chức trên đường Lê Lợi, quận 1.
Theo trưởng ban tổ chức hội báo trước đây, hội báo toàn quốc được tổ chức tại thành phố Hà Nội.
Năm nay được tạo điều kiện tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh, địa phương có hoạt động báo chí sôi nổi nhất cả nước.
Việc tổ chức hội báo thành phố Hồ Chí Minh cũng là nguyện vọng của những người đang làm báo.
Ở những khu vực khác, cụ thể là muốn được vào phía Nam để tìm hiểu về kinh tế xã hội.
Và nền báo chí năng động nhất cả nước.
Trong đó có một khu vực trưng bày về lịch sử báo chí Việt Nam.
Tám gian trưng bày đặc biệt của 8 cơ quan báo đài trung ương.
Và 112 gian trưng bày báo chí đặc sắc của các báo tạp chí.
Năm nay cũng là lần đầu tiên Hội báo toàn quốc tổ chức diễn đàn báo chí toàn quốc.
Với sự tham gia của hơn 60 diễn giả là các nhà báo dày dặn kinh nghiệm.
Lãnh đạo cơ quan báo chí hàng đầu Việt Nam, các chuyên gia truyền thông quốc tế.
Bộ sưu tập Từ tính Tứ Linh giới thiệu các linh thú trong văn hóa lịch sử Việt Nam.
Tập trung ở bốn triều đại tiêu biểu Lý, Trần, Hậu Lê và Nguyễn.
Bắt đầu từ sự hình thành nghệ thuật Việt độc lập nhà Lý.
Từ giao ban chính trị, tiếp biến văn hóa và giao lưu hữu thức với nền nghệ thuật Champa.
Cho đến triều đại phong kiến cuối cùng.
Các linh thú bắt đầu xuất hiện, hoàn thiện về mặt thẩm mỹ.
Có thể thấy trong kiến trúc và điêu khắc.
Và trở thành một tồn tại gắn liền trong đời sống tôn giáo tín ngưỡng của người Việt Nam. Sẽ phải đi thực trạng để các địa điểm, ví dụ như triều Lý Trần là em phải ra Hà Nội, triều Nguyễn là em phải ra Huế. Sâu xa hơn nữa là mình phải tìm hiểu tới cội nguồn là văn hóa nghệ thuật Việt bắt đầu từ đâu. Trong đó có Trung Hoa, có Ấn Độ và có cả Champa. Thì em chọn Champa là nguồn khởi đầu chính. Thì em phải sang nước bạn là Campuchia.
Và Thái Lan để em coi Champa của nước bạn phát triển tới đâu nghệ thuật. Thì từ đó em mới liên quan nghệ thuật của Champa Việt Nam. Rồi từ Champa Việt Nam mới tới quá trình giao lưu hữu thức với nghệ thuật Việt là nhà Lý. Từ tính đại diện cho nét khoan hòa, dung dị và gần gũi với con người.
Nhờ tín ngưỡng thờ tổ tiên, tiếp thu Phật giáo và Nho giáo.
Ngoài tứ linh gồm Long, Lân, Quy Phụng.
Trong văn hóa tín ngưỡng của người Việt còn xuất hiện nhiều linh thú khác.
Kể cả những con vật gần gũi với con người như chó, ngựa, mèo, trâu, voi.
Ở Từ Tính Tứ Linh, người xem không chỉ được thưởng thức bằng thị giác.
Mà còn có thể thả hồn vào những tác phẩm thông qua mùi hương được chuẩn bị sẵn.
Mỗi nốt hương đại diện cho hình tượng và đặc tính của mỗi linh thú: long, lân, quy, phụng.
Triển lãm mở ra cơ hội để mọi người biết đến nhiều hơn về những câu chuyện, những sự tích.
Những quan niệm cổ xưa hình thành nền tín ngưỡng của tộc người Việt và còn lưu giữ cho đến ngày nay.
Từ tính tứ linh không chỉ là vẻ đẹp đơn thuần của thẩm mỹ mà còn là dấu ấn của thời đại.
Của sự kiện, của chứng nhân lịch sử. Song hành còn là cảm xúc thán phục tài nghệ và thành tựu.
Của tiền nhân hay là câu chuyện về cách mà các công trình còn tồn tại được đến bây giờ.
Bước vào những ngày nắng nóng kéo dài liên tục của mùa khô, trong những ngày qua.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra nhiều vụ cháy liên tiếp, trong đó có những vụ cháy nghiêm.
Trọng gây thiệt hại về người và tài sản trước mùa khô còn kéo dài.
Công tác phòng chống giặc lửa của các chủ cơ sở, người dân cần phải được nâng cao hơn nữa.
Bước sang ngày thứ hai của tháng 3 năm 2024, xưởng sản xuất nệm ở ấp 1, xã Xuân Thới Thượng.
Huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra cháy lớn. Thấy cột khói kèm lửa lớn.
Người dân và công nhân hốt hoảng tháo chạy ra ngoài. Một số người dùng bình chữa cháy và vòi nước dập.
Lửa nhưng bất thành. Do chứa nhiều vật dễ cháy và chất liệu cao su nên lửa nhanh chóng bùng phát.
Cột khói đen bốc cao hàng chục mét. Sau một giờ có mặt tại hiện trường với nhiều mũi tiếp cận đám.
Cháy và nỗ lực dập lửa, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn mới.
Khống chế được ngọn lửa. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên thiêu rụi nhiều tài sản.

Những cái cầu dao nè, với lại hộp quẹt nè, mình đi nấu nướng xong rồi mình phải tắt, không nên là vừa nấu xong mình bỏ đi để lại rất là nguy hiểm. Với điện thoại rồi này kia mình sạc rồi cũng phải rút ra, không nên để sẵn như vậy, nguy cơ cháy nổ rất là cao.
Trước vụ cháy trên chỉ 4 ngày, bên trong chợ Hiệp Tân, quận Tân Phú đã xảy ra cháy lớn. Sáng sớm ngày 28 tháng 2, nhiều tiểu thương tại chợ Hiệp Tân thấy khói lửa kèm mùi khét bốc lên từ kiosk kinh doanh quần áo.
Dù dùng bình chữa cháy và nước để dập lửa, nhưng đám cháy vẫn lan rộng. Sau đó, ngọn lửa còn lan sang ba căn nhà liền kề chợ. Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú đã triển khai phương án chữa cháy từ nhiều hướng.
Chất liệu dễ cháy nhiều và phức tạp, nên hơn một giờ khẩn trương, ngọn lửa mới bị dập tắt.
Cũng 4 ngày trước khi xảy ra vụ cháy trong chợ Hiệp Tân, tối 24 tháng 2, một vụ cháy lớn đã xảy ra trên đường Nguyễn Văn Trà, ấp 1, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh.
Các chiến sĩ cứu hỏa đã triển khai phương án chữa cháy từ nhiều hướng mới dập tắt được ngọn lửa. Có ít nhất 3 xưởng sản xuất đồ gỗ, keo và nón bảo hiểm bị cháy.
Đây là những vụ cháy xảy ra trong mùa khô, do đó những quy định về phòng chống cháy nổ phải được chủ cơ sở, người dân nắm và thực hiện.